Nhằm hưởng ứng đề án phát triển thanh toán không dùng tiền mặt của chính phủ.
Năm nay, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội là đơn vị đầu tiên triển khai thí điểm.
Thu phí không dùng tiền mặt tại các điểm trông giữ ô tô, xe máy.
Chung quanh khu vực phủ Tây Hồ và chùa Trấn Quốc.
Việc thu phí tự động đã góp phần giảm thiểu phát sinh về giá trong giữ xe.
Giảm ách tắc giao thông, tạo nên một không gian văn minh.
Lành mạnh cho người dân đi lễ chùa, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Năm nay, lần đầu tiên di tích văn hóa lịch sử Phủ Tây Hồ triển khai thu phí không dùng tiền mặt.
Tại các bãi trông giữ xe, tương tự như thu phí đi cao tốc nhằm tạo thuận tiện cho người dân.
Chỉ mất vài giây là người dân đã hoàn tất việc thanh toán và có thể rời khỏi bãi đỗ xe.
Với xe ô tô đã dán thẻ VETC sẽ thanh toán tự động qua ví VETC.
Với xe ô tô đã dán thẻ ePass và xe máy sẽ thanh toán qua tài khoản ngân hàng.
Tình trạng kẻ gian lợi dụng sự đông đúc trong lễ hội để móc túi người đi lễ.
Gây mất an ninh trật tự, an toàn và văn minh tại không gian linh thiêng nơi thờ tự.